Liên quan tới vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm 10 người bị thương vong xảy ra vào ngày 13 tháng 6.
Cơ quan chức năng huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông cho biết, phương tiện gây tai nạn đã chở vượt quá tải trọng cho phép là 75.
Theo thiết kế, chiếc xe gây tai nạn chỉ được chở 14,4 tấn hàng, thế nhưng thực tế xe này đã chở 25,3 tấn hàng, vượt hơn 75% so với tải trọng tối đa cho phép.
Trước đó, lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Đắk Min cũng đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam 4 tháng đối với lái xe là Ngô Văn Bền để điều tra hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.